Ngăn chặn xử lý tình trạng bạo lực xâm hại trẻ em. Thời gian qua, thực trạng phạm tội bạo lực và xâm hại trẻ em gây ra những bức xúc lo lắng trong nhân dân và dư luận xã hội.
Các cơ quan chức năng đã quyết liệt vào cuộc nhằm ngăn chặn xử lý loại tội phạm này.
Tuy nhiên thực tế còn nhiều khó khăn, nhất là việc xử lý nghiêm minh kịp thời.
Nguyên nhân do việc tiếp nhận, xử lý thông tin tố cáo tội xâm hại trẻ em chưa kịp thời.
Công tác thống kê kết quả xử lý tin tố giác tội phạm còn bất cập.
Nhất là các vụ án xâm hại tình dục trẻ em thường nhạy cảm, nạn nhân và gia đình ngại tố giác.
Khiến xảy ra trường hợp trẻ em bị xâm hại nhiều lần, gia đình thiếu hợp tác với cơ quan điều tra trong cung cấp chứng cứ.
Mỗi người Việt gánh 35 triệu đồng nợ công là nhan đề bài viết đáng chú ý được đăng trên báo Thanh Niên.
Kịch bản nợ công mà Bộ Kế hoạch và Đầu tư vừa công bố cho thấy.
Nhiều dấu hiệu lo ngại khi mỗi người dân Việt Nam năm 2018 dự tính sẽ phải gánh 35 triệu đồng.
Trong khi thu nhập bình quân tăng chậm, thuế phí và hàng loạt chi phí sinh hoạt vẫn đè nặng trên vai.
Một trong những nguyên nhân khiến nợ công tăng nhanh đến từ các khoản vay ưu đãi tiềm ẩn nhiều rủi ro.
Đặc biệt là dự án sử dụng vốn vay lại thua lỗ nặng nề.
Cảnh báo hiểm họa từ thuốc diệt cỏ, làm gì để nông sản bớt nhiễm độc là nhan đề bài viết được đăng tải trên trang 6 báo Tuổi Trẻ.
Xung quanh câu chuyện lạm dụng thuốc bảo vệ thực vật đang diễn ra phổ biến.
Tiến sĩ Nguyễn Thị Phong Lan, trưởng bộ môn bảo vệ thực vật, Viện Lúa Đồng bằng sông Cửu Long đã có những gợi mở về giải pháp để hạn chế tình trạng này.
Chi tiết mời quý vị và các bạn đón đọc trên trang 6 báo Tuổi Trẻ.
Trang nhất và trang 2 báo Lao động số ra ngày hôm nay có bài.
Năm 2019, giảm mạnh biên chế, tạo đà tăng lương.
Thủ tướng Chính phủ vừa ký quyết định 1016 QĐ-TTg phê duyệt biên chế công chức hưởng lương từ ngân sách nhà nước.
Của các cơ quan hành chính nhà nước.
Và biên chế của các hội có tính chất đặc thù hoạt động trong phạm vi cả nước năm 2015.
Theo đó, so với cách đây 5 năm, chỉ tiêu biên chế đã giảm gần 19.000 người.
Đây là con số đáng khích lệ, đúng với chủ trương tinh thần tinh giản biên chế.
Song câu hỏi là dù biên chế giảm mạnh thì tiền lương của cán bộ công chức có tăng theo?
Còn trên báo Hà Nội mới hôm nay có bài.
Quy hoạch xây dựng bến xe khách Yên Sở đúng đắn và cấp thiết.
Trước một số ý kiến cho rằng.
Việc quy hoạch và xây dựng bến xe khách Yên Sở là chủ trương chắp vá, thiếu tầm nhìn.
Sở Giao thông Vận tải Hà Nội cho biết.
Bến xe khách Yên Sở đã được xác định trong đồ án quy hoạch giao thông, vận tải thủ đô Hà Nội.
Đến năm 2030, tầm nhìn đến năm 2050 được Thủ tướng Chính phủ phê duyệt.
Và đồ án quy hoạch phân khu đô thị H2-4 của Ủy ban Nhân dân thành phố.
Việc tiếp tục nghiên cứu quy hoạch và triển khai bến xe khách này.
Thể hiện tính nhất quán, thống nhất và đồng bộ giữa các đồ án quy hoạch.
Bát nháo lấn chiếm ở Phong Nha Kẻ Bàng là nhan đề bài viết đáng chú ý được đăng trên báo Sài Gòn Giải Phóng.
Buông lỏng quản lý, không quyết liệt tháo dỡ nhà trái phép đang khiến bộ mặt di sản Phong Nha Kẻ Bàng.
Xã Sơn Trạch, huyện Bố Trạch, tỉnh Quảng Bình bát nháo.
Hai đời Chủ tịch Ủy ban Nhân dân xã Sơn Trạch không xử lý vi phạm khiến dư luận bức xúc.
Trên báo Lao động trang 4 có bài Rối rắm quản lý nhà chung cư.
Thời gian qua tại nhiều trung cư trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh thường xảy ra tranh chấp, mâu thuẫn.
Nhất là những vấn đề liên quan đến ban quản trị, người đại diện quyền và lợi ích hợp pháp của các chủ sở hữu và sử dụng nhà chung cư.
Có những chung cư vì mâu thuẫn, thiếu minh bạch trong thu chi nên khiến cho việc ban quản trị cứ thay đổi xoành xoạch.
Thậm chí có chung cư rơi vào tình trạng vô chủ, khiến cuộc sống của người dân đảo lộn.
thông tin vừa rồi
Thông tin vừa rồi đã kết thúc chương trình điểm báo ngày hôm nay của truyền hình Nhân dân.